Hàng trăm hộ dân ở Gia Lai điêu đứng vì số tiền đầu tư vào hình thức huy động vốn theo mô hình đa cấp.
Với tên gọi Ngân hàng Cộng đồng Bitcoin đã biến mất hoàn toàn khi trang web sàn giao dịch đóng cửa.
Hàng chục tỷ đồng của người dân đã mất trắng theo kẻ cầm đầu đường dây này.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Gia Lai.
Sau khi nghĩ quẩn nhảy xuống giếng tự tử chỉ vì lỡ vay nợ để tham gia đồng tiền ảo Bitcoin.
Chị Trương Thị Thanh Thanh may mắn được gia đình hàng xóm phát hiện kịp thời.
Thế nhưng những sang chấn tâm lý của người phụ nữ này cũng như món nợ phải trả vẫn luôn đeo đẳng.
Dù cả gia đình bốn người phải đi ở nhờ, mù tịt về mạng internet, công nghệ thông tin.
Nhưng khi được dỉ tai về lãi suất khủng khi tham gia vào giao dịch tiền ảo bitcoin.
Chị Thanh vay ngân hàng, vay của người thân, kể cả vay nặng lãi để mua tiền ảo.
Số tiền 120 triệu đồng, chị Thanh nuôi hy vọng đổi đời.
Thế nhưng chỉ trong phút chốc toàn bộ số tiền đã biến mất cùng với sàn giao dịch ảo và kẻ cầm đầu đường dây này.
Cho nặng lại cho mấy xã đen. Thì em nghĩ vậy, bây giờ nghĩ đúng quận mình có chết mới thoát được cái nợ. Nghĩ vậy em mới buồn bã, em mới nghĩ vẫn cái đường này nhảy xuống giếng. Chị Thanh cũng chỉ là một trong rất nhiều nạn nhân tại thị xã An Khê trắng tay khi tham gia giao dịch tiền ảo.
Với hình thức lôi kéo, đánh vào lòng tham của người.
Dân với lợi nhuận siêu khủng lên đến 144% một tháng.
Cộng với hoa hồng tăng dần mỗi khi giới thiệu thêm người tham gia.
Nên chỉ sau một thời gian ngắn, mạng lưới này đã phát triển được hơn 1.000 thành viên trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Kể cả công chức đến giáo viên hay cả những nông dân chỉ quen đồng ruộng.
Khi số lượng người tham gia với số tiền đủ lớn, sàn giao dịch tiền ảo và kẻ cầm đầu biến mất cùng với hàng chục tỷ đồng của người dân.
Còn với người tham gia, khi nhận ra mình bị lừa thì mọi việc đã quá muộn.
Tham gia vào đó thì mình không biết khả năng là mình có lấy lại tiền được hay không.
Mình không biết họ là ai, mình không biết ông chú là ai cả.
Và khi mình tham gia vào đó thì nếu như mà họ tách website hay là họ cố tình họ lừa đảo, họ không lấy tiền thì cái thiệt hại rất là lớn.
Người dân cũng không nên tham gia đối với cái đầu tư tài chính đa cấp này, nó nhiều rủi ro.
Mà khi là mất tiền thì cũng không xác định được cái đối tượng có cái dấu hiệu lừa đảo là ở đâu.
Để chúng ta có thể là khởi kiện.
Theo kết quả xác minh ban đầu của Công an thị xã An Khê, ước tổng số tiền mà người dân trên địa bàn đã tham gia vào sàn giao dịch ảo khoảng 22 tỷ đồng.
Đã biến mất theo kẻ cầm đầu là Trần Thiện Lâm, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đáng nói là trong số này có đến 1/3 số người chơi không biết cách tự giao dịch trực tiếp mà phải nhờ đến sự hỗ trợ của người giới thiệu trung gian.
Thiếu hiểu biết nhưng lại mờ mắt trước lợi nhuận ảo khiến hàng trăm gia đình rơi vào cảnh khốn.